Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bắt được đối tượng truy nã nguy hiểm Huỳnh Trúc Như.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Tuy Phước.
Trước đó, với thủ đoạn làm giả chứng nhận đăng ký xe ô tô để mang đi thế chấp vay tiền.
Như đã vay của bà Trương Thị Phạm Thiệt ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước số tiền 300 triệu đồng.
Sau đó không trả nên bị bà Thiệt làm đơn tố cáo.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, Như đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.